Trong khi đó thì liên quan đến tuyên bố của Nga triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Belarus sau Mỹ.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, Liên minh châu Âu EU và Ukraine đã có những phản ứng về động thái của Moscow.
Giống như bình luận của Lầu Năm Góc, NATO cho biết đang theo dõi chặt chẽ tình hình.
Và không nhận thấy bất kỳ thay đổi nào trong trạng thái hạt nhân của Nga.
Tuy nhiên, khối quân sự này chỉ trích việc Moscow viện dẫn câu chuyện chia sẻ hạt nhân của NATO với các nước đồng minh.
Tổng thống Nga Vladimir Putin trước đó tuyên bố Nga sẽ triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật ở nước láng giềng Belarus.
Giống như điều mà Mỹ đã thực hiện trong nhiều thập kỷ trên lãnh thổ của các nước đồng minh.
Đại diện cấp cao về chính sách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu Âu Josep Borrell thì tuyên bố.
Khối này sẽ đáp trả bằng các biện pháp trừng phạt bổ sung nếu Belarus triển khai vũ khí hạt nhân của Nga trên lãnh thổ nước này.
Ông Borrell gọi quyết định chuyển giao vũ khí chiến thuật cho Belarus là sự leo thang vô trách nhiệm của Moscow.
Về phần mình, cố vấn an ninh hàng đầu của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cũng nói rằng kế hoạch của Nga sẽ gây bất ổn cho Belarus.
Dự kiến, vũ khí hạt nhân chiến thuật của Nga sẽ được đưa đến Belarus sớm nhất là vào mùa hè này.
Nga cũng đã hỗ trợ Minsk nâng cấp 10 chiếc máy bay có khả năng mang đầu đạn hạt nhân chiến thuật.
Và sẽ bắt đầu đào tạo phi công lái những chiếc máy bay này vào đầu tháng tới.